Còn tại Hà Tĩnh, từ đêm ngày 15 tháng 10 đến nay cũng liên tục có mưa lớn trên diện rộng.
Đến sáng nay, nhiều vùng hạ du, vùng thấp trũng trên địa bàn tỉnh đã bị ngập tại xã Tân Lâm Hương của huyện Thạch Hà.
Mưa lớn cộng với việc điều tiết nước của các hồ chứa nên vùng hạ du đã bị ngập sâu từ 0,5 cho đến 1 mét.
Hiện nay một số tuyến đường giao thông ở xã Tân Lâm Hương đang bị ngập cục bộ.
Từ đêm qua rạng sáng nay, người dân vùng lũ đã chủ động di rời đồ đạc lên nơi an toàn.
Hiện xã đã cắm biển cảnh báo tại các tuyến giao thông, các điểm nguy hiểm.
Rút kinh nghiệm từ những đợt lũ trước, chính quyền địa phương cũng đã chủ động xây dựng phương án ghép hộ.
Di rời nhân dân vùng thấp trũng, nước ngập sâu đến nơi tránh trú an toàn, sẵn sàng nhân lực, phương tiện, ứng cứu kịp thời khi nước dâng cao.
Năm nay nhờ thực hiện chủ trương xây dựng các nhà văn hóa cộng đồng kết hợp với tránh trú bão lũ.
Nên người dân đã yên tâm hơn trong mưa lũ vì đã có nơi trú ngụ và đảm bảo an toàn cho gia súc gia cầm.
Hồ chứa nước Kẻ Gỗ bắt đầu vận hành điều tiết xả qua cống tràn bắt đầu từ lúc 9 giờ sáng nay ngày 17 tháng 10.
Với lưu lượng xả là từ 10 đến 80 mét khối trên giây.
Trước đó, khi lượng nước đổ về hồ tăng nhanh, nhà máy thủy điện Hố Hô cũng đã điều tiết nước qua tràn với lưu lượng 266 m khối trên giây. Hiện nay.
Mực nước trên các sông ngàn sâu, ngàn phố, mực nước xu thế lên và còn dưới mức báo động.
Mưa lớn vẫn còn diễn ra cộng với việc điều tiết nước, xả lũ của các hồ chứa và thủy điện.
trong những ngày này nguy cơ ngập lụt trên diện rộng là rất lớn